Và em không hề cấm anh đấy uống rượu. Thậm chí là em còn khuyến khích anh đấy uống rượu đều đặn mỗi ngày. Ừ. Cho nên có lẽ ăn Âu là một sai lầm. Cho nó bản lĩnh đàn ông hay là mình giao lưu cho đỡ ngượng. Vâng. Như vậy anh đang chưa thấy có cái gì.
Để giúp anh lý giải là tại sao anh ta lại hồ đồ.
Như vậy đến cái hành vi.
Thật sự là cái tâm phải rất ác mới làm được.
Cái việc như em nói và anh nói lúc đầu ấy.
Là châm lửa đốt em.
nào bây giờ chúng ta bắt đầu kể thẳng một câu chuyện đó nhé
Dạ, trước hôm đó thì anh đi chơi.
Và tối hôm sau, tối hôm trước.
Thì bọn em đi xem bóng.
Về muộn. Đến hôm sau thì hai vợ chồng thống nhất.
Là chồng đi giao sữa.
Vợ ở nhà sẽ đợi chồng mua đồ ăn sáng.
Về cùng ăn.
Thì đến 9 giờ.
Và thời gian anh đi nhập sữa.
Thì em đi làm nương.
Và đến 9 giờ em gọi điện cho anh đấy.
Thì anh bảo là anh đang chuẩn bị về.
Em tiếp tục đợi đến 10 giờ, 10 rưỡi.
Thì anh ấy vẫn bảo là anh đang chuẩn bị về.
Và điều đó khiến em chờ đợi.
Sáng đấy. Vâng.
Và đến tận 1:30 thì anh mới về.
Trong tình trạng say xỉn.
Thế là anh về, anh cầm theo túi hoa quả.
Đi thắp hương.
bởi vì hôm đó là mùa một ạ
Một ạ.
Là bọn em Còn đồ ăn của cho em thì không mang về.
Mà em chờ đồ ăn sáng từ sáng.
Đúng rồi.
Đến tận 1 giờ.
Điều đó khiến em rất là tủi thân.
Tại vì bọn em sống ở nơi đó.
Thì nó hoàn toàn độc lập về dân cư ấy.
Nơi mà em cách xa nhà hàng xóm.
Xong rồi đồi núi.
Một mình mình ở nhà.
Rất là buồn.
Buổi sáng mà thanh niên Mộc Châu.
Đã tụ tập uống rượu nhiều thế hả em?
Dạ vâng ạ.
Buổi sáng thường thì người ta sẽ đi.
Làm xong hết mọi việc bò ấy ạ.
Thì người ta sẽ đi ăn sáng.
Đi ăn sáng đến khoảng tầm 9 giờ về.
Thì họ bắt đầu làm những công việc còn lại.
Đấy, chỉ riêng cái em kể công việc.
Anh đã thấy là không có thời gian để đi uống rượu rồi.
Thế nhưng mà anh chồng của em vẫn có thời gian.
Trong thời gian đó thì bọn em thực sự rất là nhiều việc.
Về làm giàn su su.
Này, rồi là tỉa cây mận để sắp thu hoạch.
Xong rồi lại còn làm bò nữa.
Trồng cỏ các kiểu.
Nói chung là để em nhiều việc lắm.
Mà anh ấy không hề quan tâm.
Mà cái việc đấy thì một mình em không thể làm nổi.
Thế xong rồi là điều gì đã xảy ra?
Khi mà anh ấy về như vậy.
Thì anh ấy bảo em đi thắp hương.
Và em cũng đã giao hẹn là em sẽ đi rửa hoa quả.
Anh thắp hương bởi vì ban thờ nó rất là cao.
Em không hề với tới.
Thế là anh ấy bảo là không làm được thì thôi.
Và anh ấy cáu lên như thế.
Thế là lúc đó em thực sự cũng rất là nóng.
Và em cũng đã nói lại.
Hai vợ chồng bắt đầu xảy ra đến đỉnh điểm.
Bởi vì là anh ấy nói là.
Thế bây giờ mày muốn gì?
Và em cũng đã nói là.
Em chẳng cần gì cả.
Bây giờ em gia đình có.
Em cũng chẳng thể về rồi.
Anh làm kiểu gì thì anh làm.
Lúc đó anh bảo hay là mày muốn chết.
Và lúc đấy em cũng đã thách thức anh đấy là.
Nếu mà anh giết được thì anh cứ giết.
Nóng lên rồi mà.
Thế là em nói cái câu đấy là.
Là anh ta làm thật luôn.
Em có thể.
Mô tả lại cái diễn biến lúc đó.
Khi mà anh ấy, em đã nói như vậy rồi.
Xong rồi thấy không khí nó cũng trầm lắng xuống.
Và em nói là thôi anh đi ra ngoài đi.
Hay là em đi lên giường nằm?
Ở cuối giường em gọi là nằm tựa vào chăn thôi.
Sau đó thì anh ấy đi ra ngoài vào.
Anh ấy cầm luôn can xăng em để ở góc nhà.
Thế là anh ấy tạt lên người em.
Thì em cũng ngồi bật dậy, em nói là.
Anh làm ướt hết người em rồi đấy.
Em có biết đó là xăng không?
Có, em biết xăng ạ.
Lúc đó thực sự là mình cảm thấy rất là sốc.
Em nằm em khóc.
Trong lúc em khóc thì anh ấy chạy ra lấy bật lửa.
Anh vào anh dọa đốt.
Em cũng giằng co với anh đấy.
Nhưng mà em chỉ cầm vào cổ tay của anh đấy thôi.
Để rằng bảo là anh bỏ bật lửa ra đi, nếu không thì nó sẽ nổ.
Thế là anh ấy ngồi lên người em và đè lên người em.
Sau đó túm cổ áo em giật lên giật xuống và quát.
Mày muốn gì ở tao?
Lúc đấy em thực sự sốc bởi vì em chưa thấy chồng em tức giận.
Đến mức kinh khủng như thế bao giờ.
Mà đang say đấy. Còn in sâu.
Thế là đến lúc mà em quay ra.
Em quay người ra thì.
Thấy lửa đã cháy rồi và nhanh chóng bén sang người em.
Em không thể định hình được lúc đó.
Diễn biến nó như thế nào nữa.
Tức là em đã thấy lửa nó bén vào mình rồi.
Cái cảm giác của em lúc đó cho đến lúc mà em còn nhận thức được là như thế nào?
Em không nhận thức được gì cả.
Cho đến khi mà em mơ hồ cảm nhận được rằng là.
Anh ấy ôm em ra ngoài và dập lửa.
Em chỉ cần biết thế thôi.
Tức là khi mà lửa bén vào cái là cái cơn nóng nó làm.
Làm cho em.
Coi như bị bất tỉnh à? Hay là em không không?
Không nhớ được hay là như nào?
Ừ, lúc đó đầu em chỉ nghĩ rằng là.
Có lẽ là em đã chết rồi.
Và em cảm thấy nó nóng.
Nóng hết bên trong luôn.
Lúc ấy cảm giác mình rất là nóng.
Và khi mà dập được lửa thì.
Em chỉ mơ hồ nghe được tiếng anh đấy kêu.
Hàng xóm sang cứu.
Và.
Biết được rằng họ đang đưa mình đi bệnh viện.
Ngoài ra thì em không.
Không nhìn được cái gì cả.
Cái lúc đó thì.
Ở căn nhà của em chỉ có hai vợ chồng thôi.
Không có bất cứ một người nào cả.
Như vậy là việc cứu em thì cũng là ông chồng ông cứu đấy.
Ngày mùng 1 tháng 2 âm lịch.
Thì tôi đang đi làm ở trên bốc vác.
Vợ tôi điện lên là được biết.
Là cháu nó bị chập điện cháy xăng.
Đi lên Hà Nội là.
Chờ đến khoảng 8, 9, 10 giờ là.
Các cháu mới đến.
Đến thì đầu tiên thì là có hai cái xe cứu thương vào.
Thì mình cũng không nghĩ là con nhà mình là phải hai đứa nó đều nặng hai xe như vậy.
Thì cũng vào theo vào ngay.
Nhìn thấy con thì chắc nghĩ là con là không còn nữa. Đấy.
Trong nếu hiện tượng là chỉ còn chật mỗi cái mắt ra.
Còn đầu đấy là băng kín hết.
Như các cụ ngày xưa nói là mình mặc áo quan như nào thì là nó là như vậy. Đấy.
Coi như là tưởng là chết.
Độ mỏng là rất là nặng.
74%. Bác sĩ nói là.
Là một cái chuyện gọi là nhiễm trùng.
người ta gọi là nhiễm trùng máu
Gọi là nhiễm trùng máu.
Em bây giờ sau khi minh mẫn rồi.
Và nhìn lại cái sự việc đó.
Em đánh giá xem là anh ta bị gọi là vô tình.
Trong lúc giằng co đấy.
Nó hăm dọa em.
Cái bật lửa nó rơi vào.
Và nó làm cháy hay là anh ta.
Đã cố tình cho chuyện đó.
Thực ra là từ lúc em bị cháy.
Khi mà em được cứu ra.
Và cho đến khi mà hai vợ chồng.
Nằm chung một phòng.
Ở tầng hồi sức cấp cứu của Bệnh viện Bỏng Quốc gia.
Thì em có hỏi anh ấy một câu là.
Tại sao anh lại làm như vậy?
Là vô tình phải không?
Thì anh ấy không nói gì cả.
Anh ấy chỉ cười.
Thực sự ở trong đầu em luôn vẫn mặc niệm là.
Chắc là khi mà anh đấy tức giận lên.
Thì anh ấy tưới xăng vào người em.
Và khi mà đã nguôi.
Thì anh ấy ném bật lửa qua cửa sổ.
Và lửa bật lại thì nó gây nổ.
Qua thực tế chứng minh.
Thì khi mà xăng đổ ra như vậy.
Dù có ném vào lửa thế nào thì cũng không thể cháy được.
Nếu không bật nó lên.
Vâng, đúng rồi.
Và bây giờ thì em nghĩ rằng là anh ấy cố tình đốt em ạ.
Và khi mà.
Anh ấy về quê thì anh đã tung tin dư luận.
Là em tự tử.
Thật sự là điều này khiến.
Dừng ở đây cho anh hỏi một chút. Dạ.
Vậy là anh ấy ra viện trước em.
Anh ta về quê trước em. Vâng ạ.
Và anh ta không ở lại chăm sóc em.
Tại sao vậy? Vợ chồng với nhau còn ai vào đây đâu?
Em cũng không thể hiểu nổi là anh ấy nghĩ gì.
Trước kia khi mà em ở tầng hồi sức cấp cứu.
Ở tầng đó.
Thì em phải phẫu thuật đến 4.
Đến 5 lần.
Lần phẫu thuật, mỗi tuần em phẫu thuật một lần.
Thì anh ấy được dùng.
Anh ấy đã có thể sử dụng điện thoại rồi.
Nhưng anh không hề gọi điện cho bố em.
Hay mẹ em để hỏi thăm là tình hình em ra sao, thế nào.
Mà cho đến khi mà.
Em bắt đầu sử dụng được cánh tay trái của mình.
Tức là hơi nhúc nhích được.
Và em đã cố cầm điện thoại để gọi điện cho anh đấy.
Nhưng anh không hề hỏi han em rằng là.
Em thế nào rồi?
Mà toàn là em phải là người đi hỏi.
Cho đến khi mà em lên tầng 6.
Em tiếp tục trải qua 3 lần phẫu thuật nữa.
Thì anh ấy cũng chưa một lần nào.
Bước chân lên hỏi em rằng là.
Em có cảm thấy đau không?

Hoàn toàn cái việc em ở viện là do bố mẹ bên em.
Chăm sóc cho em.
Kể cả viện phí, kể cả chi phí thuốc thang.
Không ạ, viện phí thì.
Nhà chồng em có lo cho em.
Có lo cho em một phần.
Còn lại thì nhà em lo.
Khi mà ra viện ạ.
Thì bố đẻ của em.
Có gọi bố chồng em lên để.
Làm thủ tục.
Bố em chỉ nghĩ là bây giờ con gái đã lấy.
Chồng thì là con nhà người ta.
Thì để cho bố chồng em ký.
Bố chồng em ký.
Sau đó bố chồng em không hề đả động gì.
Đến việc đón em về đó để chăm sóc.
Thế là cho em về nhà.
Cho về nhà đẻ.
Cho về nhà đẻ thì hai vợ chồng gần nhà nhau.
Thì không một ai ra.
Tức là lúc bọn em đã rời Mộc Châu rồi.
Hai vợ chồng đều đã về Thái Bình rồi. Vâng.
Và bên nhà chồng em cũng không có ý định gì trong việc đón em.
Về bên đó.
Và buộc lòng em chỉ có một lựa chọn thôi.
Là về với bố mẹ đẻ mình thôi.
Vâng ạ.
Sau đó? Sau đó thì hai.
Ngày em ở nhà không một ai ra hỏi thăm.
Và lúc này em đã quyết tâm viết đơn khởi kiện.
Để lấy lại công bằng cho chính mình.
Bởi vì lúc này ở quê em.
Mọi người đều nói rằng em tự tử.
Trước đó thì em đã nghĩ là không khởi kiện rồi.
Dạ vâng, trước đó.
Ngay cả khi em đã xảy ra câu chuyện này.
Thì em cũng vẫn cứ nghĩ rằng là mình sẽ.
Đấy là lúc bốc đồng của vợ chồng.
Dạ vâng ạ.
Tai nạn thôi.
Và rồi chúng mình sẽ làm lại.
Thực sự là em.
Thực sự rất hận.
Hận vì những gì anh đã gây ra cho em.
Khiến em trở nên tàn tật.
Ngay từ tuổi 21.
Và bây giờ em cũng chưa thể định hình được rằng là.
Tương lai của mình sẽ như thế nào.
Sẽ về đâu?
Trước dư luận của cộng đồng.
Rằng em tự tử.
Không biết là cuộc sống của em sẽ ra sao nữa.
Anh muốn khép lại câu chuyện này.
Hai từ là tình yêu.
Vậy thì khi cưới nhau ấy.
Em bỏ tất cả vì anh ấy.
Điều gì khiến em tin rằng anh ấy yêu em?
Đến cái mức mà em hoàn toàn có thể ủy thác cuộc đời của mình cho anh ấy.
Em cũng không biết nữa.
Em chỉ biết cảm giác là lúc đấy là.
Chắc là yêu thật lòng thôi.
Em yêu anh ấy nhiều.
Thì rõ rồi, đúng không?
Nhưng em có để ý cái chiều ngược lại không?
Thậm chí là đến khi mà xảy ra sự việc này.
Em vẫn nghĩ rằng là.
Anh đấy vẫn còn yêu em.
Thậm chí cho đến tận bây giờ thì.
Bây giờ thì hết rồi ạ.
Bây giờ thì hết rồi.
Thật sự là niềm tin đấy nó không còn nữa rồi ạ.
Bây giờ thì em thấy.
Điều gì là quan trọng nhất trong một cuộc hôn nhân?
Em cảm thấy là.
Mình nên trưởng thành hơn.
Chín chắn hơn thì hãy tiến tới hôn nhân.
Và có lẽ.
Bản thân là người vợ.
Nên thẳng thắn với chồng.
Ngay từ đầu.
Không nên quá nhẫn nhịn.
Và hơn nữa thì trong lúc mà xảy ra mâu thuẫn.
thì em sẽ không thể
Một điều nhịn chín điều lành.
Lúc mà anh ta đang có rượu nhiều trong người.
Khi mà con người ta mất kiểm soát rồi.
Người ta không phải là người ta nữa rồi.
Thì lúc ấy mình nên lánh đi.
Anh ta sẽ xem chương trình này.
Gia đình anh ta sẽ xem chương trình này.
Em hãy nói điều gì đó với người chồng.
Gọi là bây giờ vẫn đang là người chồng của em.
Không, bọn em ly hôn rồi ạ.
Đã làm thủ tục ly hôn rồi.
Người chồng cũ của em.
Và gia đình bên đấy.
Thật sự thì.
Em cũng rất cảm ơn.
Mọi người ở gia đình chồng.
Trước đó đã giúp đỡ vợ chồng em rất là nhiều.
Và em cũng muốn nói với chồng em rằng.
Em sẵn sàng tha thứ cho anh.
Nếu như anh biết hối cải.
Và đừng quá cố chấp.
Cố gắng giành phần thắng.
Sự thật thì vẫn mãi là sự thật thôi.
Không có gì có thể chối bỏ được.
Thì em chỉ cần lấy lại công bằng cho chính bản thân mình thôi.
Em không mong anh phải.
Tù tội hay là làm sao cả.
Cảm ơn em.
Anh mong là em sẽ sớm.
Cái điều mà em mong muốn.
Đó là sự công bằng.
cảm ơn em rất nhiều
Rất nhiều. Dạ, em cảm ơn anh.
Em đi về an toàn nhé.
dạ vâng ạ
Dạ vâng ạ. Chương trình rất là muốn đồng hành với em và sẽ đồng hành với em.
Điều này.
Thật tội nghiệp thưa quý vị.
Một cô gái rất trẻ.
Ngồi trước mặt Lê Anh.
Và chúng tôi cũng muốn giữ cái nhân diện của cô bé ấy.
Để không công bố với quý vị.
Cũng là vì tương lai của cô ấy nữa.
Rõ ràng cô ấy phải chịu đựng quá nhiều điều.
Và trước khi pháp luật.
Tuyên đúng sai thế nào.
Thì tôi vẫn có một sự tôn trọng.
Đối với nhân vật của mình.

Và rất là ghi nhận những điều cô ấy nói.
Tôi chỉ mong rằng là những khán giả của tôi.
Khi xem chương trình này.
Đặc biệt là những người phụ nữ.
Người phụ nữ trẻ.
Lập gia đình sớm.
Thì hãy coi đây là bài học.
Bài học rất là quan trọng.
Cho cuộc sống và hạnh phúc của chính mình.
Chiếc ghế lại trống.
Và Lê Anh lại xin được mời những khán giả tiếp theo.
Đồng hành với tôi với những câu chuyện mà các bạn nghĩ rằng.
Nó có ích cho cộng đồng của chúng ta.
Hãy liên hệ với chúng tôi ngay.
Theo địa chỉ email.
Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt.
Hẹn gặp lại quý vị các bạn trong chương trình của lần sau.